Ngày 19 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định số 32 C46 khởi tố vụ án hình sự.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây lắp Dầu khí Kinh Bắc cùng các đơn vị liên quan.
Riêng bị can Đỗ Văn Hồng đã bị bắt tạm giam trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.
Và Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây lắp Dầu khí Kinh Bắc.
Theo quyết định khởi tố này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã ra các quyết định khởi tố 5 bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam 4 bị can và lệnh khám xét đối với 5 bị can gồm Trần Trung Chí Hiếu.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí; Vũ Đình Duy.
Nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí, Vũ Phương Nam.
Kế toán trưởng Công ty Cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí, Đào Ngọ Hoàng.
Nguyên trưởng phòng thương mại hợp đồng, Công ty cổ phần Hóa dầu và Sơ sợi Dầu khí.
Đỗ Văn Hồng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Xây lắp Dầu khí Kinh Bắc.
Năm bị can này bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an truy tố về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước.
Về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng quy định tại Điều 165 Bộ Luật Hình sự.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang khẩn trương tiến hành điều tra triệt để.
Mở rộng vụ án và áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi tài sản cho nhà nước.